Thưa quý vị, truyền hình Công an Nhân dân đã rất nhiều lần đề cập đến các kỹ năng thoát hiểm khi không may xảy ra sự cố cháy nổ.
Tuy nhiên, đến vụ việc đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại Thanh Xuân, Hà Nội đêm 12 tháng 9 vừa qua.
Câu chuyện này mới thực sự trở nên cấp bách khi con số thương vong là quá sức tưởng tượng.
Trong lúc hoảng loạn thì có nạn nhân vẫn vào thang máy để thoát ra ngoài hay là vào nhà vệ sinh để trú tránh.
Những nơi được khuyến cáo không nên đi vào khi xảy ra cháy.
Trong bối cảnh nguy cơ cháy nổ luôn tiềm ẩn, những kiến thức thoát hiểm cần được mỗi người.
Mỗi gia đình thường xuyên trao đổi thông tin với nhau để các thành viên trong gia đình đều nắm bắt và thực hiện thành thạo.
Thiết kế riêng một khu vực nằm trong tầm nhìn, dễ quan sát tại hầm để xe dành cho xe điện.
Đặt tủ để bình chữa cháy gần khu vực xe điện.
Sau 22 giờ, đội ngũ bảo vệ của khu trung cư này sẽ chủ động rút sạc xe điện của cư dân.
Để phòng chống cháy nổ.
Những việc làm này đã giúp ngăn ngừa những nguy cơ về cháy nổ do xe điện gây ra.
trước hai mươi bốn h hai mươi bốn ông tung đã yêu cầu và thậm chí đã dán cả những việc cảnh báo
tức là sau hai mươi hai h tức là sau mười hai h đêm là ông tiến hành sẽ rút hết ra để loại trừ những sự cố bất sắc có thể không ai xảy ra

ít nhất là mỗi gia đình phải có người hiểu biết về cái này để xử lý tình huống khi cần thiết
trong vụ cháy trung cư ông tung đã đặt tủ để xử lý tình huống khi cần thiết
Trong vụ cháy trung cư mini vừa qua, kỹ năng thoát hiểm đã giúp một gia đình gồm 3 người.
Trong đó có một cháu bé 4 tuổi thoát nạn an toàn bằng cách trang bị thang dây.
Từ câu chuyện đó mới thấy việc trang bị kỹ các kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra cháy nổ là vô cùng quan trọng.
Khi gặp các nguy kịch, người dân nên bình tĩnh xử lý các tình huống, tránh bối rối sẽ dễ mất kiểm soát gây nguy hiểm.
Nếu không có mặt nạ lọc độc thì có thể dùng khăn rẻ dấp vào nhúng vào nước và hô hấp qua đó để lọc bớt những cái khí.
Độc hại mà mình không nhìn thấy, không có mùi.
Còn đối với những cái tầng mà thấp, ví dụ như là từ tầng 3 trở xuống thì có thể sử dụng thang dây để trèo xuống.
Hoặc là có thể sử dụng dây thừng để mà đối với những người có kỹ năng, có sức khỏe để có thể thoát xuống phía dưới.
Và cái việc mà trang bị các kiến thức an toàn nói chung cũng như kiến thức an toàn phòng cháy cháy là yêu cầu bắt buộc đối với cuộc sống hiện nay.
Nó sẽ giúp cho bản thân chúng ta có thể tự tin.
Bình tĩnh và giải quyết các tình huống từ là cháy nổ cho đến các tình huống nguy hiểm khác trong cuộc sống.
Bên cạnh nắm vững kiến thức cách thoát hiểm khi cháy chung cư, nhà cao tầng.
Người dân còn cần trang bị phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Gồm lắp đặt hệ thống phòng cháy chữa cháy, báo cháy, bình chữa cháy.
Trang bị thiết bị hỗ trợ thoát hiểm như dây thừng, thang dây, dây thoát hiểm, mặt nạ chống độc.
Thường xuyên kiểm tra, chú ý tới các địa điểm dễ xảy ra cháy nổ như công tắc điện, nơi đặt cầu dao điện.
Ngoài ra, mỗi người cần tham gia các buổi tập huấn, hướng dẫn cách xử lý sự cố.
Cách sử dụng bình chữa cháy để kịp thời ứng phó khi có đám cháy.
Luôn đề cao tinh thần cảnh giác, đề cao phòng cháy nổ trong mọi tình huống.